Sự hy sinh to lớn của ba liệt sĩ, Đảng ủy và lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của lực lượng Công an Nhân dân. Thời gian từ 13 giờ đến 17 giờ ngày 5 tháng 8 năm 2022, tức ngày 8 tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tăng lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h cho đến 13 h 30 phút, công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 lễ viếng.
Từ 16 h 30 đến 17 h lễ truy điệu.
Từ 17 giờ, lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về Đài Hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội để điện táng.
An táng ba liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, truyền hình Công an Nhân dân cũng sẽ có bản tin đặc biệt vào lúc 17 h ngày mai ngày 5 tháng 8.
Để truyền tải tới quý vị những hình ảnh chi tiết về lễ đưa tang ba liệt sĩ.
Mời quý vị quan tâm theo dõi.
Vâng, thưa quý vị, trong những ngày qua, nhiều người dân thủ đô đã mang theo hoa tươi đặt dưới chân tượng đài Công an Nhân dân.
Vì dân phục vụ, thay lời tri ân ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã hy sinh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ chữa cháy.
Tại quán karaoke tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Từng học chung trường cấp 3 với Thượng úy Đỗ Đức Việt, Ngọc Linh và Minh Hương tới giờ phút này vẫn chưa thể tin.
Người anh khóa trên của mình đã ra đi mãi mãi.
Bọn em biết tin xong thì bọn em rất là kiểu bàng hoàng, kiểu bị thảng thốt ấy ạ.
Tại vì anh ấy là một người rất là tốt này, nhiệt tình giúp đỡ mọi người.
Nên là kiểu em muốn dành.
Chút gì đấy tri ân cuối cùng ấy dành cho anh ý để bày tỏ cái sự.
Cái lòng biết ơn đối với cái sự hy sinh của anh ý cho mọi người.
Tại vì em biết là anh ấy rất là yêu nghề.
Anh ấy kiểu sẵn sàng lao vào tất cả các cái ngọn lửa.
Anh đã từng tâm sự với em là anh ấy chọn cái nghề này vì anh ấy rất là yêu nghề.
Em đang vẫn còn sốc lắm, em không biết nói gì.
Các anh ấy không mất đi, các anh ấy vẫn mãi còn mãi trong tim của mỗi người chúng ta.
Những người tới tượng đài ngày hôm nay, có người.
Là người quen của ba chiến sĩ công an.
Và có cả những người chưa từng một lần gặp mặt.
Thế nhưng, nay tất cả cùng mang chung một nỗi đau xót xa.
Đến đây để cho các cháu cảm nhận được cái sự hy sinh mất mát.
Và vất vả trong công việc của bố các cháu như các chú.
Vất vả như thế nào.
Em thấy rất là biết ơn cái sự đóng góp và cống hiến của họ cho xã.
Hội. Em muốn đến để bày tỏ lòng biết ơn của mình với những người mà đã hy sinh.
Em chưa từng gặp mặt các chiến sĩ đã hy sinh ở Quan Họ, nhưng mà nhà em thì ở gần đấy.
Và em nghĩ là cái hành động mà để lên tượng đài đặt hoa tưởng nhớ này thì là một hành động nên làm.
Nó cũng chỉ là một cái hành động nhỏ thôi nhưng mà thể hiện cái sự biết ơn.
Cũng như là lời tri ân nhỏ đối với em của em đối với các chiến sĩ hy sinh.
Thì nói thật là 3 ngày hôm nay.
Tôi cảm xúc rất là nhiều.
Mỗi lần mà có một cái bài báo đọc lên là tôi cứ cảm xúc là như trong nhà tôi.
Có người mất như vậy.
Bởi vì thực sự là những chiến sĩ quá quá dũng cảm.
Họ hy sinh cả tuổi trẻ, cả gia đình, cả tất cả mọi cái để cứu dân.
Đứng về khía cạnh là một người dân.
Thì tôi cảm thấy là người dân như chúng tôi là phải có ý thức hơn nữa.
Về cái vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Để làm sao không bao giờ có cái hiện tượng cháy nổ nữa.
Những nhành hoa, ngọn nến và cả dòng thư viết vội gửi trao tới người đã ra đi.
Những chiến sĩ công an đã lao vào biển lửa, dũng cảm hy sinh để người khác được sống, được bình yên.
Vâng thưa quý vị, khi hỏa hoạn xảy ra.
Những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn sẵn sàng lao vào nơi nguy hiểm.
Để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Cũng bởi vậy, đã có những người lính anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Một trong số đó là Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Sự ra đi của người chiến sĩ trẻ đã để lại những mất mát không gì bù đắp được.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện cảm.
Động trong ký ức của những người thân yêu nhất đối với anh.
Những ngày cuối hạ đầu thu, nắng xuyên qua những tán lá.
Trong veo như giấc mơ của người lính trẻ Đỗ Đức Việt.
Một giấc mơ mà giờ đây, bản thân anh không còn có thể thực hiện được nữa.
Bọn anh sẽ cố gắng là thực hiện tất cả những ước mơ về ngành, về cuộc sống của em.
Đội hình thiếu vị trí, công việc bộn bề hơn, nỗi đau chưa nguôi.
Song những người đồng đội của anh vẫn nén lòng để bước tiếp.
Trong ký ức của họ, hình ảnh của Thượng úy Đỗ Đức Việt là những gì đẹp đẽ nhất.
Em Việt là một người sống tình cảm, rồi là gần gũi với anh em, có trách nhiệm trong công việc.

Sở đoàn gì của em tôi đều biết hết. Nên là khi mà em nó hy sinh, tôi đã có một lời hứa với bản thân mình rồi. Tất cả những gì mà em có đam mê, em nó vẫn còn muốn làm thì tôi sẽ hoàn thành nốt cho nó. Mày đã bảo với anh là sang tuần anh mình đi học rồi anh ạ. Thế mà bây giờ mày lại để anh.
gòm góp những ký ức về thượng úy việt nỗi đau của người ở lại càng thêm quạn thắt

sống rất là tình cảm và em cũng rất là tràn hòa với cả anh em trong gia đình
giảng đường đại học nơi đạt những viên gạch đầu tiên trong sự nghiệp vẫn còn một chỗ trống
Hoàng Đa Năng để đá cầu ấy. Còn tớ rất là nhớ cậu ấy. Cảm ơn Việt rất là nhiều bởi vì những cái thứ mà cậu ấy đã cống hiến. Cậu ấy sẽ luôn luôn sống ở trong tim của mọi người. Nếu mà Việt.
vẫn vàng đầu đầy tiếng guitar của việt

Mà người ta vẫn gọi là mùa đi xây những ước mơ, thì một giấc mơ đã khép lại, để lại bao cảm phục và nhớ thương. Xin được tiếp tục.
mỗi người một cuộc đời một hành trình riêng
nhưng mỗi hành trình đều tiếp nối ước mơ của người lính trẻ
nhưng mỗi hành trình đều tiếp nối ước mơ của người lính trẻ
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đỗ Thanh Thanh là vợ của bị cáo Huy tù chung thân. Theo cáo trạng, sau khi Diễm được Thành yêu cầu vận chuyển 32.
tân tôi thì tôi biết rất rõ về em

Tùng đến khu vực xã Đa Phước, huyện An Phú thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang. Huy và Thanh cũng bị bắt giữ ngay sau đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
tất cả những gì mà em nó đang mê
Diễm còn khai trước đó đã ba lần vận chuyển.
muốn nào thì tôi sẽ hoàn thành mốc cho nó
Lái ô tô đuổi theo và tông tử vong hai người, làm bị thương.
Trần Xuân Hải, 29 tuổi, trú tại xã Ân Thạnh, huyện Hoài Ân, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.

Vợ Trần Xuân Hải là Nguyễn Thị Trang số tiền gần chín trăm linh.
đồng nhưng đòi nhiều lần không trả. Trang đã đăng lên Facebook về việc Bảo.

Cự cãi, Trang gọi Hải về giải quyết mâu thuẫn. Về cách nhà 80 m thấy nhóm của Bảo, Hải đã điều khiển xe ô tô 4 chỗ đuổi theo và tông vào xe máy của.

Ngân hàng vay tiền.
vẫn rực cháy với những hoài bão lớn
trước sinh nhật mình cách đây một ngày
việt có bảo với mình một câu
Công an, Nga khai nhận đã vay tiền.

ít trò chuyện nói chuyện với nhau cả
nhưng mà cứ gọi là đến cứ gọi là đi
nhưng mà mình không mỗi một thằng bạn
Hơn 5 chỉ rồi tẩu thoát. Công an huyện Tân Châu đã xác minh truy bắt đối tượng. Đến sáng ngày 4 tháng 8, khi biết không thể.
Thoát, hai đối tượng Hạnh và Hiếu đã đến cơ.
bạn bè người thân gia đình mọi người
Vào chiều tối ngày 2 tháng 8 thì cả hai đã đem đi bán được.
Gần 16 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài và bỏ trốn tại.
những dự định mà nó vẫn còn răng rở
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy.

Công an huyện Hóc Môn.
hai sếp một là ở cuối hai là ở bên dưới
nhưng mà toàn tự đồng ý đổi chỗ cho nhau trốn cô

mà tôi cũng hay trốn một vài tiết

Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đám cháy được dập tắt sau đó nhưng nhiều tài sản bên trong nhà bị hư hại thiêu rụi. Hiện nguyên nhân cũng như.
cậu ấy sẽ luôn luôn sống trong tim của mình

Do tài xế ngụ huyện Thạnh.
Phú, tỉnh Bến Tre điều khiển, di chuyển qua km 40 650 thuộc tuyến đoạn.
vì rất là nhiều lần khi mà
Bốc cháy. Tài xế điều khiển xe.
khi mà khai giảng vào ngày hai mươi tháng một

sau đó khi mà xong công việc thì lại ra là chào các thầy các cô

Để làm rõ về hành vi giả danh cảnh sát hình sự. Vào tối ngày 3 tháng 8, Công an phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo của quần chúng nhân.
Dân có hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn giả.
Phương tiện vi phạm. Trong đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc.
Các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông, nhất là tai nạn.
Giao thông gây hậu quả nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự. Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai tập trung xử lý các hành vi vi phạm gồm vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển.
Phương tiện giao thông đường bộ, vi phạm việc cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải trọng.
Quá khổ trên đường bộ và đã kiểm tra kiên quyết xử lý nhiều trường hợp vi phạm. Chạy xe lái xe chở xe quá tải với quá khổ, xăng dầu nó cũng hơi mắc em mới chở vậy thôi chứ giờ tài xế nó cũng nhiều quá. Chứ giờ không chạy vậy không thiệt thòi cho anh em. Bị lần này em sẽ khắc phục lại, sẽ để đảm bảo an toàn giao thông ngoài đường cho những xe khác nữa. Trong thời gian qua thì với nỗ lực của cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông thì đã xử lý nghiêm nghiêm nghiêm các hành vi vi phạm, không có ngoại lệ và không vùng cấm. Những xe vi phạm như cơi nới thành thùng xe thì sẽ xử lý lập biên bản và đưa về trạm cắt thành thùng xe trả lại nguyên trạng cũ mới cho phép.
Tình trạng phương tiện quá tải trọng cơi nới kích thước thành thùng bắt đầu xuất hiện trở lại.
Chủ yếu tập trung trên tuyến quốc lộ 51 và đường chuyên dùng.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tăng cường thực hiện tuần tra kiểm soát, nhưng tài xế vẫn thường.
Xuyên theo dõi, tìm mọi cách né tránh, đối phó, gây không ít khó khăn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong những tháng đầu năm 2022, thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát.
Giao thông Đồng Nai đã kiểm tra phát hiện, xử lý hơn 4.700 xe ô tô vận tải hàng hóa vi phạm quy định.
Về trật tự an toàn giao thông, tạm giữ 125 phương tiện, xử phạt nộp ngân sách nhà nước hơn 10 tỷ.
Đồng. Trong đó riêng về vi phạm tải trọng đã xử lý đối với 653 lái xe và chủ xe vi phạm quá tải trọng, tước giấy phép lái xe 156 trường hợp. Vẫn còn một số ít cá biệt là lợi dụng.

Thời điểm từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai phối hợp các lực lượng chức.
Năng tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tăng cường lực lượng linh động 24 trên 24 giờ.
Tiếp tục tập trung xử lý vi phạm trên các tuyến, địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông trên.
Địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Giá xăng dầu giảm mạnh nhiều đợt nhưng giá nhiều loại hàng hóa thực phẩm sau khi tăng theo giá.
Xăng vẫn không giảm, thậm chí là còn tăng. Tại phiên họp thường kỳ về tình hình kinh tế xã hội tháng 7.
Và triển khai nhiệm vụ tháng 8 năm 2022 diễn ra vào sáng ngày 4 tháng 8, Sở Công Thương Tp hcm.
Cho biết đang phối hợp với các sở ngành liên quan nghiên cứu đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phương.
Hướng hỗ trợ doanh nghiệp để góp phần bình ổn phí đầu vào, giúp cho doanh nghiệp an tâm sản xuất.
Ổn giá cả hàng hóa thiết yếu.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết, tổng mức hàng hóa bán lẻ và doanh thu dịch vụ.
Tiêu dùng trong tháng 7 năm 2022 ước đạt khoảng 100.320 tỷ đồng, tăng 1,4% so với tháng trước.
Và tăng 139,8% so với cùng kỳ, cùng kỳ giảm 42,2%. Nhìn chung, hoạt động thương mại dịch vụ tháng 7.
Trên địa bàn duy trì ổn định, nối tiếp đà phục hồi từ đầu năm, không biến động nhiều so với tháng trước.
Tuy nhiên, rủi ro thách thức phục hồi kinh tế còn rất lớn, mặc dù người dân và doanh nghiệp.
Tại tp hcm mong chờ hiệu ứng giảm giá xăng dầu sẽ tác động thiết lập mặt bằng giá mới thấp hơn hiện tại.
Tuy nhiên, yếu tố quyết định chính, giá thành sản phẩm là giá nguyên liệu sản xuất và chi phí nhân công lại đang tăng.
Hiện các yếu tố này cùng chi phí vận chuyển, bao bì, vật tư, chi phí điện nước đều chưa có dấu hiệu giảm.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết không dễ giảm giá vì nhiều chi phí khác tăng, không phải cái nào cũng giảm khi giá xăng dầu giảm.

hiện các yếu tố biết định chính giá thành sản xuất và chi phí khác tăng
hiện các yếu tố biết định chính giá thành sản xuất và chi phí khác tăng
Ổn định sản xuất kinh doanh trong những tháng cuối năm. Cái kế hoạch về đảm bảo an sinh, chúng ta thấy tăng giá, chúng ta thấy các cái tác động tiêu cực vừa rồi nó ảnh hưởng đến đời sống, nhất là của người lao động, người thu nhập thấp. Thì chỗ này đó thì cái kế hoạch mà trong tháng 8 này chúng ta phải thực hiện cho được một cái chính sách lớn của Trung ương. Khi chúng ta thấy người lao động gặp khó khăn, chúng ta đề xuất chính sách này, đề xuất chính sách kia, nhưng mà khi ban
Chính sách rồi chúng ta thực hiện rất chậm. Thì cái này đề nghị là Sở Lao động tập trung.
Trước cái tác động của tăng giá thì cái chương trình bình ổn giá đó.
Thì đề nghị là Sở Công Thương quan tâm để có đề xuất và các cái đề án của ngành thì chúng ta triển khai.
Để hoàn thành các mục tiêu, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đã đề ra trong năm 2025.
Một trong những nhiệm vụ từ nay đến cuối năm là Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đẩy mạnh.
Cải thiện thủ tục hành chính nhằm kêu gọi đầu tư, đẩy nhanh giải ngân đầu tư công.
Đặc biệt tại các dự án công trình trọng điểm, đảm bảo ổn định nguồn cung cấp năng lượng.
Lương thực thực phẩm và nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Sáng ngày 4 tháng 8, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đi khảo sát địa đạo Phú Thọ Hòa thuộc quận Tân Phú.
Qua đó đề xuất các phương hướng bảo tồn, cải tạo và phát huy giá trị lịch sử của di tích này.
Với tầm vóc, giá trị lịch sử và vị trí của một địa đạo đầu tiên và nằm trong lòng thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua, di tích địa đạo Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú đã được các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và Thành phố Hồ Chí Minh quan tâm đến thăm và chỉ đạo việc phục chế, nâng cấp.
Chỉnh trang nhằm phát huy giá trị lịch sử, giáo dục truyền thống cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Thăm và nghe kể những câu chuyện lịch sử nơi đây, Bí thư Thành ủy Tp Hcm yêu cầu cần tổ chức sắp xếp.
Chỉnh trang lại địa đạo Phú Thọ Hòa để khách đến tham quan được trải nghiệm tốt hơn.
Cũng như có nơi sinh hoạt, giáo dục truyền thống lịch sử cho các cháu thiếu nhi học sinh.
Trong đó quan tâm đến cảnh quan khu địa đạo, đồng thời tiếp tục bổ sung dần các nội dung còn thiếu.
Để nơi đây trở thành không gian văn hóa Hồ Chí Minh đúng nghĩa.
Bí thư Thành ủy Tp hcm cũng yêu cầu trong quá trình đầu tư cơ sở vật chất.
Nâng cấp chỉnh trang địa đạo Phú Thọ Hòa phải cho xứng với tầm vóc lịch sử nơi đây.
Trong đó thể hiện được sự sáng tạo độc đáo của thế hệ cha ông xây dựng địa đạo với hệ thống hầm liên xã.
Chiều dài địa đạo chạy theo địa hình địa vật kéo dài trên 10 cây số, qua đó ghi lại những chiến công lịch sử trong kháng chiến.